Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, Bộ Quốc phòng vừa tổ chức lễ khởi công dự án xây dựng cơ sở hạ tầng và tiền xử lý chất độc dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Đây là bước chuẩn bị để thực hiện dự án xử lý tổng thể chất độc hóa học tại sân bay Biên Hòa.
Dự án xây dựng cơ sở hạ tầng và tiền xử lý chất độc dioxin tại sân bay Biên Hòa với các hạng mục chính như rà phá bom mìn, xây dựng hạ tầng đường giao thông, khoanh vùng, chống lan tỏa chất dioxin.
Di chuyển các công trình đơn vị quân đội ra khỏi khu vực bị ô nhiễm do Việt Nam và Hoa Kỳ mới phát hiện.
Tổng mức đầu tư là 270 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách do Bộ Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân làm chủ đầu tư.
Thời gian triển khai từ nay đến năm 2025.
Dự án nó có ý nghĩa rất là quan trọng hôm nay mà chúng ta khởi công là nó đảm bảo cái điều kiện tốt nhất cho cái việc thực hiện cái dự án tổng thể.
Và bên cạnh đó thì ở sân bay Biên Hòa thì cái chất độc dioxin nó đã nhiễm.
Nhiễm rất lâu, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái sức khỏe của bộ đội, cán bộ chiến sĩ đang công tác và sẵn sàng chiến đấu ở sân bay Biên Hòa.
Không chỉ có trong sân bay Biên Hòa mà cái sự lan tỏa nó cũng lan tỏa ra các khu vực dân cư sau bên ngoài sân bay Biên Hòa.
Mà cái phía tây của cái sân bay này là cái ô nhiễm nặng nhất và chúng ta đang có một cái làng người dân đang sinh sống ở đấy.
Thì cái dự án này cũng đảm bảo.
Cho những cái ô nhiễm ấy nó không bị là tác động đến sức khỏe người dân nữa.
Với ý nghĩa và tầm quan trọng của dự án xây dựng cơ sở hạ tầng và tiền xử lý chất độc dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng đề nghị Bộ Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ chủ đầu tư dự án.
Chấp hành nghiêm quy định, quy trình quản lý đầu tư, đồng thời làm tốt công tác giám sát, kiểm tra, đôn đốc thường xuyên quá trình thi công.
Quản lý nguồn vốn đầu tư hiệu quả, chống thất thoát lãng phí.
Chúng tôi suy nghĩ rằng đây là một cái dự án rất là quan trọng để tiếp tục làm cái dự án tiếp theo là dự án xử lý triệt để đất ô nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Và cái này cũng cần có sự hỗ trợ của rất nhiều các cơ quan bên ngoài quân đội, chính quyền địa phương và đặc biệt là phía phát triển.
Phía Hoa Kỳ có sự giúp đỡ về vốn và kỹ thuật để xử lý.
Với những chỉ đạo như vậy thì chúng tôi nghĩ rằng là những cái nhà thiết kế, nhà giám sát và nhà thầu xây dựng chúng tôi có đủ khả năng năng lực.
Để dưới sự chỉ đạo của ban quản lý dự án đầy đủ năng lực và làm hoàn thành tốt cái nhiệm vụ này.
Theo Bộ Quốc phòng, khu vực sân bay Biên Hòa được xác định là một trong những điểm nóng về ô nhiễm chất độc hóa học tồn lưu sau chiến tranh ở nước ta.
Với khoảng nửa triệu mét khối khối lượng đất bùn bị ô nhiễm.
Tuy nhiên, để xử lý được khối lượng này đòi hỏi nguồn lực lớn về vốn và công nghệ.
Để tổ chức xử lý tổng thể. Hiện chính quyền địa phương và người dân sống gần khu vực sân bay Biên Hòa.
Đang rất mong muốn các cơ quan chức năng nhanh chóng thực hiện xử lý để ngăn chặn ảnh hưởng chất độc dioxin đến sức khỏe và môi trường hàng ngày.